Vâng, và thành tích này đã khiến cho người hâm mộ cả nước cảm thấy tự hào và xúc động.
Trước những nỗ lực của các vận động viên để nâng cao vị thế thể thao nước nhà.
Ngày hôm nay, ngày 9 tháng 5, SEA Games 32 sẽ bước vào ngày thi đấu chính thức thứ tư.
Đoàn thể thao Việt Nam sẽ hứa hẹn có thêm nhiều huy chương khi có nhiều môn thế mạnh.
Đồng hành cùng với các vận động viên, cư dân mạng đã dành rất nhiều tình cảm, động viên và sự ủng hộ.
Tối ngày 8 tháng 5, ở trận đấu có tính chất quyết định tại bảng B, U22 Việt Nam đã đánh.
U22 Malaysia, qua đó chính thức giành vé vào vòng bán kết sớm một vòng đấu. 2-1.
Tỷ số này cũng đủ làm cho người hâm mộ và cư dân mạng nức lòng.
Gửi lời chúc mừng tới đội tuyển U22 Việt Nam, cư dân mạng mong muốn đội tuyển tiếp tục giữ vững phong độ.
Có những toan tính phù hợp, chiến thuật linh hoạt, hiệu quả dành cho đội tuyển Thái Lan ở lượt cuối.
Cho bán kết và xa hơn nữa.
Một kết quả không quá bất ngờ khi ở bảng B, đội tuyển U22 Việt Nam đã có hai chiến thắng liên tiếp.
Trước U22 Lào 2-0 và U22 Singapore 3-1. Hy vọng chiến thắng sẽ tiếp tục được nối tiếp.
U22 Việt Nam có một dàn cầu thủ trẻ khỏe, nhanh nhẹn, kỹ thuật cá nhân rất tốt, đồng đều cả ba tuyến.
Nếu kiểm soát được thế trận và khoét thẳng vào những khoảng trống đúng thời điểm.
Những Lê Văn Đô, Khuất Văn Khang hay Quốc Việt nhiều khả năng sẽ làm nên chuyện trước U22 Thái Lan.
Nếu tuân thủ hậu vệ phá bóng dứt khoát, có thủ lĩnh chỉ huy, chịu khó sút xa dứt điểm.
thì chắc hẳn u hai mươi hai việt nam sẽ được đánh bại u hai mươi hai lào hai
u hai mươi hai việt nam sẽ giành điểm ở các trận đấu tiếp theo
Giành 9 điểm tuyệt đối sau 3 trận toàn thắng.
Niềm tin và sự kỳ vọng của người hâm mộ cũng như cộng đồng mạng dành cho các cầu thủ đội tuyển U22 Việt Nam là rất lớn.
Không chỉ là bóng đá nam, đoàn thể thao Việt Nam đã liên tục đạt huy chương vàng ở nhiều môn thi đấu có thế mạnh.
Như karate, vovinam, thể dục dụng cụ, điền kinh và bơi lội. 30.
Huy chương vàng sau khi kết thúc ngày thi đấu 8 tháng 5 là kết quả rất đáng tự hào.
Tin vui khi có những môn chưa chơi lần nào, mới chỉ tập vài tháng mà vận động viên Việt Nam đã có được ngay huy chương vàng.
Trong những ngày thi đấu đầu tiên tại nước bạn Campuchia.
Cư dân mạng tin rằng đoàn thể thao Việt Nam bằng tinh thần thi đấu vì màu cờ sắc áo.
Sẽ để lại dấu ấn mạnh mẽ với bảng thành tích ấn tượng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng không nên quá áp lực về thành tích.
Bởi trong thể thao, đôi lúc tinh thần thi đấu mới là điều quan trọng nhất.
Sức ép tâm lý sẽ làm nên bản lĩnh vận động viên.
Nhưng dù có như thế nào, tình yêu và niềm tin dành cho các vận động viên của đoàn thể thao Việt Nam sẽ không thay đổi.
Bởi người hâm mộ hiểu rõ, đằng sau ánh hào quang rực rỡ là rất nhiều những hy sinh, đánh đổi, là sự khổ luyện không ngừng.
Đoàn thể thao Việt Nam đặt mục tiêu đoạt từ 100 đến 120 huy chương vàng.
Và cố gắng nằm trong top 3 của các nước ASEAN tham gia tranh tài.
Chúc cho đoàn đạt được thành tích cao như kỳ vọng.
Chúc các vận động viên thi đấu thăng hoa.
Và Fair Play. Chúc sức khỏe và thành công.
Chúc các bạn thành công, mang vinh quang về cho Tổ quốc.
Người hâm mộ cả nước luôn đồng hành.
Cổ vũ và sát cánh cùng đoàn thể thao Việt Nam.
Cư dân mạng cũng chúc mừng.
Khi kết thúc ngày thi đấu thứ ba.
Thể thao Công an Nhân dân đã có huy chương vàng thứ hai.
Tại SEA Games 32.
Với tấm huy chương vàng của Ngô Đức Mạnh.
Ở hạng cân 70 kg.
Giúp tuyển Kun Bokator Việt Nam có một ngày thi đấu.
Rực sáng khi giành thắng lợi tuyệt đối cả.
6 trận chung kết tại môn võ.
Truyền thống của Campuchia này.
Trước đó, nữ võ sĩ Nguyễn Ngọc Trâm.
Cũng đã giành huy chương vàng nội dung.
Kata đồng đội nữ. Và đây là lần thứ hai.
Vận động viên này giành được huy chương vàng.
Tại các kỳ SEA Games.
Thăm đoàn thể thao Việt Nam.
Dự SEA Games 32, Phó Thủ tướng.
Trần Lưu Quang chia sẻ, đây không chỉ.
Là một cuộc chơi mà là một nơi.
Để các vận động viên thể hiện được tinh thần Việt Nam.
Văn hóa Việt Nam và sức mạnh.
Của người Việt Nam. Các vận động viên.
Còn là sứ giả của tinh thần khát vọng.
Việt Nam của năng lực và sức mạnh.
Việt Nam. Đây cũng là điều mà.
Cư dân mạng mong muốn gửi tới các vận động viên.
Điều chân quý nhất vẫn là.
Tinh thần Việt Nam trên trường quốc tế.
Hãy cùng chúng tôi gửi lời chúc.
và niềm tin chiến thắng tới đoàn thể thao.
Việt Nam tham dự SEA Games 32.
Bằng những bình luận trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.